Đêm qua đến rạng sáng ngày hôm nay, 18 tháng 1, tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang đã xảy ra một đám cháy kinh hoàng.
Thiêu dụi khoảng 40 căn nhà của các hộ dân nghèo, chủ yếu làm nghề biển tại địa phương này.
Hiện thì chưa có thông tin thiệt hại về người.
Theo một số nhân chứng thì nguyên nhân vụ cháy là do một hộ dân đang nấu cám heo thì ngủ quên.
Làm lửa bén lên và bùng phát từ khoảng 22 h 30 phút tối ngày 17 tháng 1.
Ngọn lửa bốc cháy trải dài cao hàng chục mét kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Khu nhà này được xây dựng chủ yếu bằng vật liệu dễ cháy.
Thời điểm xảy ra vụ cháy lại có gió mạnh từ biển thổi vào, làm cho lửa cháy lan rất nhanh và dữ dội.
Khiến nhiều ngôi nhà liền kề bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát cơ động.
Cùng lực lượng dân quân của phường Vĩnh Phước đã có mặt tại hiện trường tiến hành chữa cháy.
Tuy nhiên, công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn do xe chữa cháy không thể tiếp cận được hiện trường.
Do đường vào khu nhà này quá hẹp.
Đến gần 2 rưỡi sáng, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Thông tin ban đầu không có thiệt hại về người, khoảng hơn 40 căn nhà đã bị thiêu rụi.
Chủ yếu là ở tổ sáu.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa vẫn đang tập trung khắc phục hậu quả vụ cháy.